Các ngân hàng và nhà mạng đã thống nhất sẽ thu phí giá trọn gói dịch vụ SMS Banking với mức 11.000 đồng một tháng.
Ngành du lịch Việt Nam đang có những dấu hiệu khởi sắc, hoạt động sôi động trở lại tại một số địa phương, trung tâm du lịch lớn trên cả nước.

Vào hồi 15 h ngày 2 tháng 3, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Bà Triệu, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố đã phát hiện xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện 500 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ lô hàng này là Nông Đức Quyền, sinh năm 1984, trú tại thành phố Lạng Sơn, không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Quyền khai nhận đã đặt mua số hàng hóa trên với một người không quen biết qua mạng xã hội Zalo với giá là 50.000 đồng một bộ.
Lô hàng có tổng trị giá 25 triệu đồng. Khi đang đi giao cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cũng liên quan đến thị trường kinh doanh các loại mặt hàng kit test, thuốc điều trị, nước sát khuẩn liên quan đến công tác phòng chống dịch tại tỉnh Bắc.
Ninh cũng đã chỉ đạo tăng cường lực lượng, thực hiện đồng bộ các biện pháp nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Đây là số hàng kit test nhanh covid không đủ các điều kiện giấy tờ theo quy định.
Được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với đội 1 Cục Quản lý Thị trường Bắc Ninh thu giữ vào chiều ngày 28 tháng 2 tại khu công nghiệp Quế Võ.
Đối tượng vận chuyển số hàng trên là người ngoại tỉnh đang trên đường đi tiêu thụ.
Chúng tôi đã phối hợp với.
Đội 3 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra trên khâu lưu thông một cái trường hợp là Tạ Quân Anh.
Địa chỉ là Yên Mỹ, Hưng Yên, làm chủ. Hàng hóa là gồm 1.395 bộ kit test COVID-19 do nước ngoài sản xuất, là không có hóa đơn chứng từ gì.
Đội đã ban hành cái quyết định xử phạt và tịch thu toàn bộ số hàng hóa trên.
Theo quy định của pháp luật.
Tại các cửa hàng kinh doanh thuốc tân dược, trang thiết bị, vật tư y tế, lượng người dân đi mua kit test.
Sinh phẩm xét nghiệm nhanh COVID-19, thuốc điều trị F hay nước sát khuẩn những ngày qua tăng cao.
Các ngành, đơn vị, địa phương của tỉnh Bắc Ninh đã tăng cường tuyên truyền, kiểm tra, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường.
Đảm bảo cân đối cung cầu, không để xảy ra hiện tượng đầu cơ, trục lợi, tiêu thụ hàng không đảm bảo chất lượng.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Đội 3 phòng cảnh sát kinh tế đã áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để tiến hành rà soát, nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn hành vi tàng trữ, vận chuyển này, những cái mặt hàng kit test.
Thuốc hỗ trợ điều trị Covid giả mạo nhãn hiệu hoặc hàng không có nguồn gốc xuất xứ.
Từ đó kịp thời đề ra biện pháp để giải quyết.
Thực hiện đợt cao điểm về chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tỉnh Bắc Ninh đã triển khai ký cam kết đối với 628 cơ sở kinh doanh, tổ chức kiểm tra 46 vụ.
Xử lý 43 vụ buôn lậu, gian lận thương mại và xâm phạm sở hữu trí tuệ, phạt hành chính và tịch thu số tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Mời gọi người thân, bạn bè, thậm chí chỉ là những người không quen biết để mở tài khoản ngân hàng.
Và bán lại cho các đối tượng lừa đảo.
du lịch việt nam đã phối hợp với các bộ ngành địa phương thực hiện mục tiêu kép phục hồi du lịch cả nội địa và quốc tế thích ứng linh hoạt trong tình hình mới
nhờ đó hoạt động du lịch tại các địa phương đã bắt đầu khởi sắc du lịch nội địa đang từng bước phục hồi
hà nội đón bốn triệu lượt khách đà nẵng đón một một triệu lượt lâm đồng đón hai hai triệu lượt quảng ninh đón bốn ba triệu lượt ninh bình đón một ba triệu lượt
tôi tin rằng du lịch sẽ là một ngành cực kỳ quan trọng đóng góp rất nhiều cho sự phát triển chung của đất nước không phải chỉ có ngành du lịch mà kinh tế nói chung
Truyền thông kích cầu du lịch thông qua việc tổ chức các tour du lịch trực tuyến. Bên cạnh đó, Sở Du lịch Ninh Bình yêu cầu ban quản lý các điểm du lịch phải đảm bảo đầy đủ các quy tắc phòng dịch, thực hiện tuyên truyền tới khách tham quan khi đến với mảnh đất cố đô. Chúng tôi cũng đã chỉ đạo đến các cái khu điểm du lịch cũng như phối hợp với chính quyền các địa phương, huyện, thành phố trong tỉnh để thực hiện tốt các cái hoạt động chống dịch để làm sao cho khách du lịch có cái cảm giác đến Ninh Bình một cách an toàn và hấp dẫn, thân thiện nhất. Du lịch Việt Nam đã phối hợp với các bộ, ngành địa phương thực hiện mục tiêu kép phục hồi du lịch cả nội địa và quốc tế, thích ứng linh hoạt trong tình hình mới. Nhờ đó, hoạt động du lịch tại các địa phương đã bắt đầu khởi sắc, du lịch nội địa đang từng bước phục hồi. Hà Nội đón 4 triệu lượt khách, Đà Nẵng đón 1,1 triệu lượt, Lâm Đồng đón 2,2 triệu lượt, Quảng Ninh đón 4,3 triệu lượt, Ninh Bình đón 1,3 triệu lượt. Tôi tin rằng du lịch sẽ là một cái ngành mà cực kỳ quan trọng, đóng góp rất nhiều cho cái sự phát triển chung của đất nước, không phải chỉ có ngành du lịch mà kinh tế nói chung. Và thứ hai nữa là phát triển thương mại và giao lưu nhân dân. Và du lịch có thể giúp cho chúng ta tạo ra được rất nhiều công ăn việc làm mà hiện tại có thể chúng ta phục hồi trở lại 2 triệu công ăn việc làm chúng ta đã mất trong đại dịch vừa rồi.
Năm kinh tế khó khăn của ngành du lịch đã khép lại với những ảnh hưởng nặng nề từ dịch Covid-19.
Tuy nhiên, với sự bứt phá của du lịch các địa phương.
Và quan tâm hỗ trợ của chính phủ, Việt Nam có quyền kỳ vọng du lịch năm 2022 sẽ vươn lên phục hồi mạnh mẽ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu.